Dữ liệu từ những cuộc nghiên cứu ban đầu của Molnupiravir cho thấy, những người đã uống thuốc này thì dịch mũi của họ chứa ít virus hơn những người không uống.
5 ngày sau khi bắt đầu điều trị, không tìm thấy nồng độ virus trong dịch mũi của bệnh nhân, trong khi 11,1% các bệnh nhân đã dùng giả dược thì lại có.
sáu ngày sau khi bắt đầu điều trị không tìm thấy nồng độ virus trong dịch mũi của bệnh nhân trong khi mười một một các bệnh nhân đã dùng giá dược thì lại có
Do thuốc Molnupiravir tạo ra những đột biến ngẫu nhiên trên toàn bộ virus thay vì chỉ nhắm mục tiêu vào các protein bên ngoài.
Nên Merck hy vọng rằng thuốc uống có thể duy trì hiệu quả chống những biến chủng virus mới trong tương lai.
Phác đồ uống thuốc ra sao?
Molnupiravir được dùng qua đường uống cứ mỗi 12 giờ trong 5 ngày.
Đối với người lớn mắc COVID-19 triệu chứng nhẹ và trung bình, các nghiên cứu bổ sung đang được tiến hành để xác định phác đồ hiệu quả nhất.
Một nghiên cứu hồi đầu năm nay ghi nhận.
Molnupiravir không có hiệu quả mấy đối với bệnh nhân đã nhập viện với triệu chứng nặng.
Thuốc Molnupiravir có tác dụng phụ không?
Dữ liệu lâm sàng ban đầu không phát hiện sự gia tăng biến cố bất lợi ở người dùng thuốc.
Tuy nhiên, Molnupiravir cần được đánh giá trên nhóm bệnh nhân lớn hơn trước khi có thể kết luận về tính an toàn.
Những người tham gia thử nghiệm được yêu cầu không quan hệ tình dục và dùng các biện pháp tránh thai.
Do đó có khả năng.
Molnupiravir gây dị tật bẩm sinh nếu thai nghén xảy ra trong quá trình dùng thuốc.
Nguồn cung thuốc Molnupiravir, hãng dược Merck dự kiến có thể bào chế 10 triệu liệu trình thuốc Molnupiravir đến cuối năm 2022.
Và nhiều hơn trong năm 2000.
Chính phủ Mỹ đã đặt mua 1,7 triệu liệu trình với giá 1,2 tỷ USD nếu thuốc được FDA thông qua.
Merck áp dụng chính sách giá thuốc linh hoạt theo thu nhập của từng quốc gia dựa trên dữ liệu của Ngân hàng Thế giới.
Hãng cũng cấp phép cho các nhà sản xuất thuốc generic ở Ấn Độ để đẩy nhanh đáp ứng nhu cầu của các nước thu nhập thấp và trung bình.
Molnupiravir có thay thế nhu cầu vaccine không?
Không, vaccine vẫn là lá chắn hiệu quả nhất chống lại Covid-19.
Nhưng do ca nhiễm luôn xuất hiện kể cả khi tỷ lệ tiêm ngừa đã cao.
Các liệu pháp kháng virus sẽ đóng vai trò quan trọng, giảm thiểu bệnh nặng, nhất là ở người lớn tuổi và có hệ miễn dịch yếu.
Bộ Y tế thông tin hiệu quả của thuốc Molnupiravir trong điều trị có kiểm soát bệnh nhân COVID-19 thể nhẹ.
Các kết quả báo cáo giữa kỳ của chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát thuốc Molnupiravir.
Cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ tại 22 tỉnh, thành phố cho thấy.
Thuốc có tính an toàn cao, dung nạp tốt, hiệu quả rõ rệt về giảm tải lượng virus, giảm lây lan, giảm chuyển nặng, rút ngắn thời gian điều trị.
Sáng 6 tháng 11, Bộ Y tế đã thông tin về chương trình thí điểm điều trị.
Có kiểm soát thuốc Molnupiravir cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ do Bộ Y tế triển khai.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh, thành phố.
Bộ Y tế đã triển khai chương trình thí điểm điều trị sử dụng thuốc kháng virus Molnupiravir.
Có kiểm soát cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ, thể không triệu chứng.
Điều trị tại các cơ sở y tế, khu cách ly, khu thu dung điều trị và tại nhà.
Mục tiêu của chương trình là các trường hợp mắc Covid-19 thể nhẹ, thể không triệu chứng được tiếp cận thuốc an toàn, hiệu quả.
Nhanh chóng, chủ động, từ đó góp phần giảm chuyển nặng, giảm tử vong, giảm tải điều trị và đặc biệt là giảm lây nhiễm ngoài cộng đồng.
Trên cơ sở những kết quả nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng thuốc Molnupiravir trong điều trị COVID-19 đã công bố trên thế giới.
Cho thấy kết quả khả quan về tính an toàn, khả năng dung nạp, đặc biệt giảm tải lượng virus rõ rệt ở bệnh nhân thể nhẹ và vừa sau 5 ngày điều trị, giảm tỷ lệ nhập viện, giảm tử vong.
Căn cứ vào kết quả đánh giá giữa kỳ của các nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng quy mô nhỏ và vừa tiến hành tại Bệnh viện Thống nhất, Bệnh viện Phổi Trung ương.
Cho thấy tính an toàn và hiệu quả thuốc, Bộ Y tế đã cho phép triển khai chương trình thực hiện sử dụng thuốc có kiểm soát Molnupiravir cho các trường hợp mắc COVID-19.
Thể nhẹ tại nhà và cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh từ giữa tháng 8 2021 và hiện nay đã mở rộng triển khai tại 22 địa phương có dịch trong toàn quốc.
Việc triển khai chương trình tuân thủ các đề cương nghiên cứu khoa học chặt chẽ đã được Hội đồng Đạo đức trong nghiên cứu y sinh học quốc gia thẩm định, chấp nhận và được Bộ Y tế phê duyệt và được theo dõi, kiểm soát, ghi nhận, đánh giá và tổng kết bởi các chuyên gia, cán bộ, nhân viên y tế.
Các kết quả báo cáo giữa kỳ của chương trình tại 22 tỉnh, thành phố cho thấy thuốc có tính an toàn cao, dung nạp tốt, hiệu quả rõ rệt về giảm tải lượng virus, giảm lây lan, giảm chuyển nặng, rút ngắn thời gian điều trị với tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm RT-PCR sau 5 ngày âm tính hoặc dương tính, với giá trị CT lớn hơn hoặc bằng 30, từ 72,1% đến 99.
Tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm RT-PCR sau 14 ngày âm tính hoặc dương tính, với giá trị CT lớn hơn hoặc bằng 30, gần 100%. Tỷ lệ chuyển nặng rất thấp, từ 0,02% đến 0,06% và không có ca nào dẫn đến tử vong.
Các kết quả rất khả quan của chương trình đã đóng góp hiệu quả vào công tác phòng chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương có dịch.
Trong thời gian tới, Bộ Y tế sẽ tiếp tục hỗ trợ các địa phương.
Có dịch tham gia và triển khai chương trình trên tinh thần tiếp cận sớm với thuốc, song vẫn phải kiểm soát, theo dõi chặt chẽ để đảm bảo an toàn cho các bệnh nhân tham gia chương trình.